Trạm y tế xã phường được coi là cánh tay nối dài của các cơ sở y tế và địa phương và là xương sống của ngành y tế.
Nhiều trạm y tế được đầu tư đạt chuẩn quốc gia, phục vụ công tác khám chữa bệnh cho người dân tại địa phương.
Tuy nhiên đến nay, nhiều trạm y tế dù được đầu tư khang trang nhưng người dân vẫn không mặn mà.
Mòn mỏi chờ bệnh nhân là thực tế diễn ra tại nhiều năm nay tại các trạm y tế xã, phường.
Điều hưu, vắng vẻ, ít bệnh nhân. Nhiều trang thiết bị dù được cấp mới nhưng không được sử dụng.
Đây là tình trạng chung diễn ra tại nhiều trạm y tế xã phường.
Từ nhiều năm nay, rất ít người dân có thói quen đi khám tại trạm y tế.
Và thực tế, trạm y tế chỉ đông người vào những ngày tiêm chủng.

từ nhiều năm nay rất ít người dân có thói quen đi khám tại trạm y tế
Từ nhiều năm nay, được thực hiện gần 700 kỹ thuật nằm trong danh mục.
Đây cũng là nơi đảm nhận nhiệm vụ chăm sóc sức khỏe cho người dân trên địa bàn.
Nhưng trạm cũng luôn rơi vào tình trạng điều hưu không có bệnh nhân.
Hàng ngày thì trung bình thì có thể chỉ có mấy người thôi.
Ví dụ như từ sáng thì chưa có bệnh nhân nào đến khám cả.
Họ thấy là những cái việc thông thường ấy thì người ta lại đi ra đấy mua luôn.
Còn nếu mà hơi nặng một chút thì người ta sợ là ở đây nó gần các cái bệnh viện lớn là người ta chạy thẳng ra bệnh viện lớn.
Chứ cũng không qua trạm y tế là vì như thế.
Vượt tuyến, không tin tưởng vào chất lượng khám chữa bệnh là nguyên nhân khiến nhiều trạm y tế rơi vào tình trạng trên.
Các cán bộ của trạm chủ yếu làm các công việc như tiêm chủng, giả soát dân số.
Còn việc khám chữa bệnh lại rất hiếm hoi, mặc dù nhiều trạm y tế đã có bác sĩ đa khoa.
Cái bệnh mãn tính, bệnh các bác đã điều trị ổn định ở tại bệnh viện rồi.
Ví dụ như tăng huyết áp, rồi tiểu đường, rối loạn mỡ máu.
Với bác sĩ chúng tôi thì cũng là bác sĩ đa khoa và có chuyên khoa nội nhi thì chúng tôi cũng vẫn kê được những cái đơn để điều trị duy trì cho những cái bệnh này.
Nhưng hiện tại phân cấp theo tuyến cơ sở thì chúng tôi chưa có cái thuốc để điều trị cho những bệnh nhân bị bệnh mãn tính không lây này ở tại tuyến y tế phường.
Vì vậy là các bác vẫn phải vượt tuyến trên lên để khám định kỳ hàng tháng.
Trong 5 năm qua, bình quân một trạm y tế của Hà Nội được đầu tư 11,2 tỷ đồng để đào tạo chuyên môn.
Bảo đảm cơ sở vật chất, trang thiết.
Hiện có 286 trạm y tế đề xuất được cải tạo, nâng cấp và hơn 80 trạm cần xây mới.
Tuy nhiên, cho dù được đầu tư xây dựng mới nhưng vẫn không có bệnh nhân thì liệu có gây nên tình trạng lãng phí ngân sách nhà nước?